Sáng nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết 4 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Biểu dương khen thưởng các tổ chức đảng, đảng viên tiêu biểu giai đoạn 5 năm từ năm 2015 đến năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương các tập thể cá nhân trong toàn Đảng bộ.
Đã có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Nhất là những tổ chức đảng, đảng viên được tôn vinh tại hội nghị lần này.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội, mục tiêu trong thời gian tới của toàn Đảng bộ là xây dựng và phát triển thủ đô Hà Nội.
Xứng đáng với vai trò là trung tâm chính trị hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa khoa học.
Giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế, một động lực phát triển của vùng đồng bằng sông Hồng và cả nước.